Nhìn bé Tít, con chị Lăng, 4 tuổi, nhanh nhẹn, chơi đùa vui vẻ.
Ít ai biết rằng bé đang mang trong mình một căn bệnh mà sẽ theo bé cả đời. Mới sinh ra nó cũng lanh lẹn lắm, thì nghĩ là mình cũng may mắn được đứa con nó khỏe mạnh nữa đấy. Nhưng mà lúc 11 tháng thì chị thấy cháu nó cứ xanh xao quá, môi tái nhợt lắm. Chị nghĩ là cháu nó bị bệnh gan, cho nên là chị muốn đi xét nghiệm máu để tìm hiểu thôi. Nhưng mà khi mà có cái kết quả xét nghiệm thì bác sĩ nói với chị.
Có một đứa con bệnh tật là vô cùng khó khăn, nhưng chị Lăng lại có cả hai đứa.
Con trai lớn bị động kinh, đứa bé thì bị tan máu bẩm sinh.
Nhiều lúc chị Lăng cảm thấy vô cùng suy sụp, nhưng nghĩ đến con, chị lại càng phải cố gắng.
Vì chị biết, căn bệnh này để điều trị sẽ vô cùng tốn kém và lâu dài.
Hiện tại, cứ 2 tháng một lần, chị phải đưa bé vào viện đi truyền máu và thải sắt để duy trì sự sống. Nó cũng khó khăn lắm, nói chung là khi mà phát hiện con của mình bị bệnh vậy đó, cái tâm lý mình xuống thẳng luôn, xuống rất là mình suy sụp lắm. Về nói chung ai hỏi.
Kiểu như mình vừa mặc cảm rồi lại vừa nghĩ tới cái tương lai của con, tại vì khi mà chị vô cái phòng phòng máu để chờ truyền máu đấy, người ta nói nhiều lắm, nào là khi mà nó lớn lên truyền máu nhiều lần sẽ bị dư sắt, là phải đi thải sắt.
Đi thải sắt nếu mà đến một quá trình mà cái lá lách của em bé về mới nứa thải sắt là nó sẽ to.
Là cái bụng nó chướng lên, nó cứng ấy, là mình phải đi cắt lách.
Khi cắt lách thì nó sẽ ảnh hưởng đến suy tim, suy thận.
Tuổi thọ của nó sẽ không kéo dài.
Chị nói chung là rất là suy sụp, làm ăn nói chung là về lúc nào cũng ám ảnh tư tưởng ấy.
Nhưng mà sau thì chị phải suy nghĩ lại và thôi bây giờ nếu mình suy sụp.
Thì mình không có sức.
Không có khả năng để mình làm, mình lo cho con.
Thalassemia là bệnh thiếu máu tán huyết di truyền hay thiếu máu tán huyết bẩm sinh.
Bệnh có 4 thể: nặng, trung gian, nhẹ và thể người lành mang bệnh.
Trong những năm gần đây, bệnh thalassemia có dấu hiệu tăng nhanh ở vùng Tây Nguyên.
Có khoảng gần 400 bệnh nhân thalassemia điều trị truyền máu thải sắt liên tục tại khoa nhi tổng hợp này.
Đa số trong.
Các cháu là đồng bào dân tộc thiểu số.
Hai vấn đề nguyên nhân chính.
Thứ nhất, đối với dân tộc bản địa, số người mang gen trong quần thể thì khá cao.
Cái việc mà tư vấn di truyền cũng như là sàng lọc trước sinh của cái bệnh thalassemia này.
Hiện tại ở đây là chưa được làm một cách đồng loạt.
Mặt khác là vấn đề di cư tự do từ ngoài Bắc vào đây.
Ở những cái vùng mà có vốn đã có cái tỷ lệ mang bệnh thalassemia cao.
Khoa nhi bệnh viện vùng Tây Nguyên tiếp nhận rất nhiều trường hợp trẻ bị bệnh thalassemia.
Bé Buôn Giá, 2 tuổi, phát hiện ra bệnh thalassemia thể nặng trong tình trạng sốt cao liên tục.
Uống thuốc mà không đỡ.
Gia đình phải vay mượn đến hơn 20 triệu để có tiền xuống viện truyền máu cho bé.
Khi mà phát hiện bệnh này thì ra miết ra khỏi bệnh viện mà chưa có kết quả.
Ở.
Bệnh viện cũ 12 ngày, 13 ngày.
Bé này chịu không nổi luôn.
Mà ra xin về thấy nó họ báo tin, bệnh viện báo tin là nó bị bệnh máu tan.
Hai vợ chồng nuôi nó đần ra, cảm xúc khó tả lắm.
Ngày nào về nhà cũng ông xã ở nhà cũng bỏ ăn luôn.
Bé Giàm Thị Phương, 4 tuổi, bị vàng da do bệnh lý thalassemia nặng.
Vì hoàn cảnh gia đình khó khăn, lại không có nhiều kiến thức về bệnh lý.
Đến khi cho bé nhập viện, bệnh đã ở tình trạng rất nặng.
Từ lúc sinh ra thì nó.
Nước sinh ra thì nó cũng to nhưng mà nó gần.
Được một tháng mà lấy thuốc tây cho nó thì nó khỏe được một tháng.
Mà tháng sau thì nó bắt đầu vặn thì nó cứ vặn cứ nhỏ, cứ vặn cứ nhỏ từ lúc.
Và đến 7 tháng thì mang đi cho bác sĩ khám thì bác sĩ bảo là thiếu máu rất nặng rồi.
Tháng nào cũng phải lên trường, kể cả ở nhà không có tiền cũng phải đi vay.
Vấn đề bùng nổ căn bệnh thalassemia tại vùng Tây Nguyên có nguyên nhân chính.
Đến từ việc không khám tiền hôn nhân của các cặp đôi.
Căn bệnh này xuất hiện nhiều ở các vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Khi mà cái ăn cái mặc còn chưa đủ, chính sự thiếu hiểu biết dẫn đến bệnh tật.
Góp phần khiến cuộc sống của người dân nơi đây càng trở nên khó khăn chồng chất hơn.
Thalassemia là căn bệnh di truyền nguy hiểm, nhưng kiến thức về bệnh này của người dân còn chưa đầy đủ.
Và chưa được tư vấn về tiền sản và di truyền.
Việc điều trị bệnh cần sự hợp tác của bà mẹ, đứa trẻ và cả cộng đồng.
Để đảm bảo sức khỏe của bé được lâu dài.
Ngay khi mà đứa trẻ còn niên thiếu thì nên được cái tư vấn tiền hôn nhân, phát hiện gen bệnh.
Các cháu có cái khái niệm về bệnh lý này.
Sau đó thì đến đối với các cặp vợ chồng hoặc là các đôi lứa mà đã quyết định tiến dẫn tới hôn nhân.
Nên được tư vấn cái khả năng mà người ta sinh ra một đứa con.
Họ sinh ra một đứa con có bệnh thalassemia là bao nhiêu phần trăm.
Thì sau đó thì đối với những ông bố bà mẹ mà đã lỡ sinh ra con có bệnh thalassemia rồi.
Thì nên được chẩn đoán và điều trị, theo dõi kịp thời.
Từ các cơ sở y tế để truyền máu này, thải sắt này, tư vấn dinh dưỡng này, điều trị hỗ trợ này kịp thời.
Để chất lượng cuộc sống thì tăng lên mà cái biến chứng của bệnh thì giảm đi.
Cách chăm sóc và điều trị tại nhà đối với bệnh nhân thalassemia.
Chế độ ăn giàu dinh dưỡng, cân bằng các thành phần glucid, protein, lipid, vitamin và khoáng chất.
Sẽ giúp cơ thể khỏe mạnh. Biết giữ gìn vệ sinh sạch sẽ, giữ ấm cơ thể khi trời lạnh.
Đảm bảo an toàn thực phẩm.
Tập thể dục thường xuyên.
Tiêm phòng các vaccine phòng bệnh như cúm, rubella, viêm não, viêm phổi, viêm gan B.
Đặc biệt cần thiết với những bệnh nhân bị cắt lách, có thể uống axit folic để tăng tạo hồng cầu.
Nhưng phải theo chỉ định của bác sĩ.
Không tự uống các loại thuốc có chứa sắt, hạn chế thức ăn có chứa hàm lượng sắt cao như thịt bò, rau có màu xanh đậm.
Nên uống nước chè tươi hàng ngày sau ăn để làm giảm hấp thu sắt.
Nếu bị sốt hoặc có triệu chứng nhiễm trùng, nên đi khám bác sĩ để được điều trị kịp thời.